Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, tình trạng người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng rượu bia đang diễn ra phổ biến.
Đây cũng chính là nguyên nhân hàng đầu dẫn tới các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Vâng, và để kiểm tra, xử lý tình trạng người tham gia giao thông sử dụng rượu bia lại không phải là vấn đề đơn giản.
Xác định việc xử lý vi phạm nồng độ cồn là nhiệm vụ trọng tâm trong đợt cao điểm xử lý vi phạm giao thông dịp kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt trên toàn quốc đã mở đợt cao điểm xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa sử dụng bia, nhưng tài xế này vẫn bất chấp nguy hiểm điều khiển phương tiện trên đường Lê Văn Lương, thành phố Hà Nội.
Dù kết quả kiểm tra cho thấy mức độ nồng độ cồn là 0,093 mg trên lít khí thở, nhưng người này vẫn khẳng định mình đủ khả năng điều khiển xe.
Tuy nhiên với hành vi vi phạm này, tài xế bị phạt mức 3 triệu đồng và giữ xe đến 7 ngày.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho thấy, ngày đầu tiên ra quân chỉ kiểm tra phát hiện và xử lý được 19 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tạm giữ 19 phương tiện, gồm 2 xe ô tô và 17 xe máy.
Đáng chú ý là xử lý một trường hợp lái xe ô tô có nồng độ cồn trong máu là 0,625 mg trên lít khí thở, với mức phạt cao nhất là 17 triệu đồng, tức bằng lái xe 5 tháng và giữ phương tiện xe 7 ngày.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, xử lý vi phạm nồng độ cồn còn gặp rất nhiều khó khăn vì người vi phạm thường có hành vi chống đối và không hợp tác với cơ quan chức năng.
Giả sử nếu như mà người vi phạm về nồng độ cồn mà hợp tác thì là.
Phối hợp nó rất dễ, thế nhưng với những cái trường hợp là giả say hoặc là những trường hợp người ta không hợp tác để thổi nồng độ cồn thì cái việc đấy là cái khó khăn nhất.
Với thứ hai là có thể những trường hợp người ta biết người ta sẽ tránh lực lượng kiểm tra kiểm soát, còn khi lực lượng ra thì họ quay đầu bỏ chạy.
Ngay trong thời điểm sau 12 giờ trưa tại nút giao thông Trần Hưng Đạo, Lê Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát giao thông số 1 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, trong 10 trường hợp kiểm tra thì chỉ có 2 trường hợp đi xe máy vi phạm.